Quốc lộ 61 có lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông khá cao.
Vì vậy, việc chậm khắc phục những hư hỏng do mặt đường xuống cấp sẽ khiến vụ tai nạn giao thông trên tuyến.
Tiếp tục gia tăng, gây mất an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Để bảo đảm ổn định tỷ giá và thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Chính phủ sẽ không tăng giá điện, giá dịch vụ y tế trong 2 tháng còn lại của năm 2020.
Đây là nội dung quan trọng đã được nêu rõ trong nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10.
Vừa được Văn phòng Chính phủ thông báo.
Bên cạnh việc thực hiện không tăng giá điện, giá dịch vụ y tế trong 2 tháng còn lại của năm 2016.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Tài chính tăng cường một loạt biện pháp như.
Đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra chống thất thu ngân sách nhà nước.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại dịp cuối năm.
Phối hợp với các địa phương đẩy mạnh triển khai chương trình bình ổn giá.
Phát triển hệ thống bán lẻ trên toàn quốc, nhất là tại các đô thị.
Những biện pháp này nhằm bảo đảm hàng hóa thiết yếu, tránh thiếu hàng, sốt giá trong dịp cuối năm.
Kết quả thực hiện phải báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 12 năm 2000.
Khoảng 10 ngày trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Điện Biên xuất hiện nhiều kiến ba khoang.
Có nơi phát hiện từng đàn kiến lên đến hàng trăm con khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Điều lo ngại là do không biết cách ứng phó với loại quyến này như thế nào.
Nên nhiều người đã bị viêm da do tiếp xúc trực tiếp với kiến.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Điện Biên.
Tại trường Trung học phổ thông thành phố Điện Biên Phủ.
Ghi nhận những đàn kiến ba khoang lên đến hàng trăm con nằm la liệt ở chân tường.
Nhà trường cho biết kiến ba khoang mới xuất hiện nhiều trong khoảng một tuần trở lại đây.
Và khiến nhiều người bị viêm da.
Do thiếu thông tin và chưa nhận thức đầy đủ về kiến ba khoang.
Nên nhiều người vẫn chưa biết cách phòng tránh loại kiến này.
Nhiều người dùng tay chân để giết kiến.
Sau đó lại vô tình dùng tay tiếp xúc với vùng da khác.
Chất độc của kiến ba khoang khi tiếp xúc với da tạo nên bỏng da.
Khi bị viêm da do chất độc của kiến ba khoang.
Nhiều người vẫn lầm tưởng với bệnh zona giời leo.
Mình chưa biết là con gì cả. Thế nó buồn buồn nó bò trên mặt thì sủi một cái, sủi cái thì là thấy lúc đầu nó hơi ran rát thôi, thì cứ nghĩ là bình thường. Đấy, thế thì đến sáng hôm sau mình rửa mặt thì thấy bắt đầu nó mới đỏ, nó mới rộp rộp lên. Từ ngày 20 tháng 10 đến nay.
Hàng ngày có hàng chục bệnh nhân đến khám chữa bệnh viêm loét da.
Do kiến ba khoang tại Trung tâm Phòng chống bệnh xã hội tỉnh Điện Biên.
Có ngày lên đến 20 bệnh nhân.
Tính từ đầu tháng đến nay.
Trung tâm đã tiếp nhận hơn 140 ca bị viêm da do kiến ba khoang.
Con số này tăng gấp nhiều lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Kiến ba khoang không đáng lo ngại như loài côn trùng truyền bệnh.
Nó không cắn đốt người.
Mà do con người vô tình tiếp xúc với chất độc trong cơ thể kiến.
Gây viêm da kích ứng.
Bởi vậy người dân cần bình tĩnh để xử trí.
Khi mà phát hiện ra cái con này rồi.
Thì là không được giết nó.
Tức là nếu mà mình muốn giết nó.
Thì không được trực tiếp là dùng tay.
Mà tốt nhất là mình có thể dùng một tờ giấy hay cái gì.
Đó, cái que cái gì đó xong mình.
Mình hoặc chổi.
Mình quét nó ra ngoài.
Xong rồi mình có thể mình gom nó lại.
Mình đốt nó đi.
Nếu vô tình tiếp xúc với kiến ba khoang.
Thì nên rửa sạch bằng nước sạch hoặc nước muối loãng.
Không rửa bằng nước xà phòng.
Vì sẽ làm gia tăng kích ứng.
Tuyệt đối không được gãi hay chà xát mạnh.
Vùng da bị tổn thương.
Sau đó bôi bằng hồ nước để làm dịu mát chỗ tổn thương.
Nếu thấy da bị phồng rộp, bỏng rát.
Thì nên đến cơ sở y tế để được chuẩn đoán.
Và điều trị kịp thời.
Tại Hải Phòng vừa diễn ra chung kết cuộc thi tiếng Nhật.
Lần thứ tư với chủ đề.
Tình hữu nghị Hải Phòng Nhật Bản.
Cuộc thi lần này dành cho các thí sinh dưới 35 tuổi.
Đang học tập sinh sống tại Hải Phòng.
Và chưa từng đến Nhật Bản.
Cuộc thi đem đến cơ hội học tập, trao đổi ngôn ngữ.
Giao lưu nâng cao hiểu biết của thanh niên Việt Nam.
Về hai nền văn hóa.
Qua đây cũng nhằm quảng bá hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam và thành phố Hải Phòng.
Với bạn bè quốc tế.
Đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị giữa Việt Nam Nhật Bản.
Nói chung giữa nhân dân thành phố Hoa Phượng Đỏ.
Với đất nước của hoa anh đào nói riêng.
Với chủ đề liên kết hội nhập và phát triển.
Thành phố Thái Nguyên, Sở Công Thương.
Và Văn phòng Điều phối Xây dựng Nông thôn mới.
Tỉnh Thái Nguyên.
Đã phối hợp tổ chức khai mạc hội chợ triển lãm.
Mỗi xã phường một sản phẩm.
Tham gia hội chợ có 250 gian hàng.
Đến từ 9 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh.
Và 150 đơn vị doanh nghiệp.
Của 20 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là lần đầu tiên Thái Nguyên tổ chức hội chợ này.
Với mục tiêu thúc đẩy hợp tác phát triển sản xuất.
Quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Tìm kiếm thị trường.
Xúc tiến đầu tư thương mại.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Khi nước ta đang hội nhập sâu rộng.
Vào nền kinh tế thế giới.
Thông qua các hiệp định tự do thương mại thế hệ mới.
Ban tổ chức của hội chợ.
Mỗi xã phường một sản phẩm.
Thái Nguyên năm 2016.
Muốn gửi một cái thông điệp.
Tới tất cả các doanh nghiệp.
Nhân dân và các tỉnh bạn.
Là xây dựng một cái thương hiệu.
Phát triển bền vững về sản phẩm hàng hóa.
Với cái lần đầu tiên tổ chức này.
Ban tổ chức hội chợ triển lãm.
Chúng tôi tập trung vào những cái sản phẩm.
Của nông nghiệp.
Để sau này.
Tiếp tục đầu tư.
Những cái sản phẩm mũi nhọn.
Để đủ sức cạnh tranh trên thị trường.
Các sản phẩm mang đến hội chợ lần này.
Rất đa dạng và phong phú.
Được lựa chọn từ mỗi địa phương, doanh nghiệp.
Và được kiểm duyệt chặt chẽ về phẩm cấp, chất lượng.
Đặc biệt trong khuôn khổ hội chợ.
Đã diễn ra hội thảo về nâng cao lợi thế cạnh tranh.
Cho sản phẩm địa phương.
Có định hướng đến chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Thông qua cái hội chợ này.
Các đơn vị xã phường.
Cũng như các hợp tác xã.
Các tổ hợp tác, các làng nghề.
Đem sản phẩm của mình ra đây.
Để cùng trưng bày, cùng giới thiệu.
Và mình sẽ cảm thấy, cảm nhận được.
Sản phẩm của mình làm ra.
Đang được khách hàng đánh giá như thế nào.
Và những cái gì mình đã làm được.
Có những cái gì chưa làm được.
Kể cả về chất lượng sản phẩm, mẫu mã bao bì.
Cũng như là quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Nhân dịp này.
Tỉnh Thái Nguyên đã trao giấy chứng nhận sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Của tỉnh cho 19 sản phẩm.
Theo kế hoạch, hội chợ diễn ra.
Đến hết ngày 11 tháng 11 tới đây.
Trong phần tin thế giới.
FBI tuyên bố bà Clinton.
Không phải đối mặt với cáo buộc hình sự.
Về bê bối thư điện tử.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc châu Âu.
Tiếp tay cho khủng bố.
Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ.
Vừa thông báo.
Cơ quan này bảo lưu kết luận hồi tháng 7.
Rằng bà Hillary Clinton.
Sẽ không phải đối mặt với các cáo buộc hình sự.
Liên quan tới vụ bê bối thư điện tử.
Tuyên bố trên được FBI đưa ra.
Sau khi mở lại cuộc điều tra.
Việc ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ.
Sử dụng tài khoản thư điện tử cá nhân.
Trong thời gian giữ chức Ngoại trưởng Mỹ.
Trong thư gửi Quốc hội Mỹ.
Giám đốc FBI Comey khẳng định.
Kết quả điều tra mới nhất không phát hiện chứng cứ nào.
Cho thấy bà Clinton vi phạm các quy định.
Sử dụng hòm thư điện tử cá nhân.
Tới mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cũng theo ông Comey.
FBI đã điều tra Anthony Weiner.
Chồng một trong những cố vấn thân cận nhất của bà Clinton.
Sau khi phát hiện một số bức thư điện tử mật.
Trên máy tính xách tay của ông này.
Song không phát hiện sai phạm.
Giám đốc FBI nhấn mạnh.
Nhóm điều tra đã xem xét kỹ lưỡng thư điện tử gửi đi.
Và gửi tới hòm thư của cựu Ngoại trưởng Clinton.
Dựa trên kết quả điều tra và sự tôn trọng.
Dành cho bà Clinton.
FBI không thay đổi kết luận hồi tháng 7.
Đối với vụ việc này.
Tuy nhiên, ông Comey cũng cho biết thêm.
FBI sẽ tiếp tục điều tra nếu phát hiện thêm các thư mới.
Ngay lập tức, giám đốc phụ trách truyền thông.
Trong chiến dịch tranh cử của bà Clinton.
Đã hoan nghênh quyết định trên của FBI.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Vừa cáo buộc châu Âu tiếp tay cho chủ nghĩa khủng bố.
Với việc hỗ trợ cho Đảng Công nhân Người Quốc.
Đồng thời khẳng định ông không quan tâm.
Nếu châu Âu gọi ông là một kẻ độc tài.
Do đã chấn áp nhóm phiến quân người Quốc.
Và những người ủng hộ nhóm này.
Trong một bài phát biểu tại Istanbul.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố.
Châu Âu về tổng thể đang tiếp tay cho chủ nghĩa khủng bố.
Thậm chí ngay cả khi họ công bố.
Đảng Công nhân Người Quốc là một tổ chức khủng bố.
Ông Erdogan cũng cho biết.
Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành cuộc chiến chống khủng bố.
Chưa từng thấy.
Kể từ sau chiến tranh thế giới tới nay.
Và tất cả các loại vũ khí mà Thổ Nhĩ Kỳ thu được.
Từ Đảng Công nhân Người Quốc đều là của phương Tây.
Hiện Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt với những chỉ trích của quốc tế.
Sau vụ bắt giữ lãnh đạo.
Đảng Dân Chủ Nhân dân HDP thân người quốc.
Đảng đối lập lớn thứ hai ở nước này.
Như một phần trong cuộc điều tra chống chủ nghĩa khủng bố.
Chính quyền Ankara cáo buộc.
Đảng này có liên kết với Đảng Công nhân Người Quốc.
Song Đảng Dân Chủ của Nhân dân đã bác bỏ.
Lực lượng Dân chủ Syri.
Một liên minh các tay súng người quốc Ả Rập.
Được Mỹ hậu thuẫn.
Vừa tiến hành một chiến dịch tấn công.
Nhằm vào thành phố Raqqa.
Thành trì của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Thông báo của SDF cho biết.
Cuộc tấn công đã bắt đầu vào tối ngày 5 tháng 11.
Với sự tham gia của khoảng 30.000 tay súng.
Chiến dịch tấn công Raqqa sẽ được triển khai.
Thành hai giai đoạn.
Bao gồm chiếm lấy các khu vực xung quanh Raqqa.
Và cô lập thành phố.
Sau đó là giành quyền kiểm soát toàn bộ thành phố này.
SDF và Mỹ đều nhất trí.
Thổ Nhĩ Kỳ và lực lượng được Ankara hậu thuẫn.
Sẽ không đóng bất cứ vai trò nào.
Trong chiến dịch tái chiếm Raqqa.
Tuy nhiên, cùng ngày.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết.
Hiện lực lượng phiến quân do nước này hậu thuẫn.
Tại Syri đang tiếp tục siết chặt vòng vây.
Xung quanh thị trấn miền Bắc Al Bab.
Và đang lên kế hoạch đẩy mạnh chiến dịch tấn công IS.
Về phía nam.
Chỉ vài giờ sau khi lực lượng dân chủ Syria.
Thông báo chính thức phát động chiến dịch quân sự.
Nhằm vào thành phố Raqqa.
Thành trì của tổ chức IS tại Syri.
Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ.
Tướng Joseph Dunford.
Đã có chuyến thăm không được thông báo trước.
Tới Ankara để thảo luận về vấn đề.
Chống khủng bố với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết.
Tại cuộc gặp, Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ đã thảo luận.
Về những chiến lược chung chống tổ chức IS.
Tại Syri và Iraq.
Bên cạnh đó, hai bên cũng thảo luận về hành động của.
YPG, một nhóm vũ trang người quốc.
Được Mỹ ủng hộ nhưng bị Ankara.
Xem là lực lượng thù địch tại Syri và Iraq.
Cũng như nguy cơ xảy ra đụng độ.
Phe phái trong khu vực.
Trong khi đó, một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết.
Washington đang liên lạc chặt chẽ với Ankara.
Về cuộc tấn công được thực hiện bởi các lực lượng.
Ả Rập người Quốc với sự hỗ trợ của Mỹ.
Nhằm vào Raqqa, thành trì của nhóm IS.
Thủ tướng Anh Theresa May.
Vừa khẳng định quốc hội nước này.
Cần phải chấp nhận kết quả cuộc bỏ phiếu.
Của đa số người dân ủng hộ việc Anh.
Rời Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Theo đó, hãy để chính phủ tiến hành.
Các thủ tục liên quan theo lịch trình.
Thủ tướng Anh Theresa May bày tỏ tin tưởng.
Sẽ đảo ngược phán quyết của Tòa án Thượng thẩm Anh.
Yêu cầu trao quyền cho quốc hội của nước này.
Chứ không phải chính phủ.
Thông qua việc khởi động tiến trình đàm phán Brexit.
Động thái đe dọa làm trì hoãn tiến trình Brexit.
Trong một thông cáo trước thềm.
Chuyến thăm Ấn Độ, nữ Thủ tướng Anh nêu rõ.
Bất chấp việc nhiều người muốn cản trở.
Tiến trình đàm phán, chính phủ vẫn sẽ tiếp tục.
Công việc thực thi quyết định của người dân Anh.
Bà May khẳng định kết quả cuộc trưng cầu.
Ý dân hồi tháng 6 vừa qua đã rõ ràng.
Và đúng pháp luật. Theo đó, các nghị sĩ.
Và thượng nghị sĩ vẫn còn nuối tiếc.
Về kết quả cuộc bỏ phiếu cần phải chấp nhận.
Ý nguyện của người dân Anh.
Trước đó ngày 4 tháng 11, Thủ tướng Anh cũng khẳng định.
Với các nhà lãnh đạo châu Âu rằng.
Thời hạn chót tháng 3 năm 2000.
Để khởi động các cuộc đàm phán về việc Anh.
Rời khỏi mái nhà chung EU vẫn không thay đổi.
Bất chấp phán quyết trên của Tòa Thượng thẩm Anh.
Bà May cho biết đang nỗ lực tìm kiếm.
Các biện pháp giúp nước Anh có thể đạt được.
Kết quả tốt nhất trong tiến trình đàm phán với EU.
Để thực hiện thành công chương trình nghị sự.
Phát triển bền vững 2015.
Với mục tiêu đem lại hòa bình, sự thịnh vượng.
Và phẩm giá cho tất cả mọi người trên hành tinh.
Các quốc gia phải có chung trách nhiệm.
Bảo vệ môi trường trong cả thời bình.
Lẫn trong thời chiến.
Đó là thông điệp được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ban Ki-moon đưa ra nhân ngày thế giới.
Ngăn chặn tình trạng khai thác môi trường.
Trong bối cảnh chiến tranh và xung đột.
Có vũ trang mùng 6 tháng 11.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đã nhấn mạnh rằng.
Tình trạng quản lý lỏng lẻo môi trường.
Và tài nguyên thiên nhiên cũng có thể góp phần.
Châm ngòi cho cuộc xung đột do những bên tham chiến.
Có thể khai thác tài nguyên để có tiền.
Nuôi cỗ máy chiến tranh.
Tuy nhiên, ở chiều ngược lại cũng có nhiều ví dụ cho thấy.
Tài nguyên thiên nhiên đóng vai trò chất xúc tác.
Cho hợp tác hòa bình, gây dựng lòng tin.
Và giảm bớt đói nghèo.
Tổng thư ký lưu ý rằng sau các cuộc xung đột.
Các nguồn tài nguyên thiên nhiên thường là những tài sản chính.
Mà các chính phủ cần để hỗ trợ kế sinh nhai.
Cho người dân và vực dậy nền kinh tế.
Do đó, các quốc gia cần phải chung tay.
Góp sức đấu tranh với các tội phạm môi trường.
Chấm dứt tình trạng khai thác trái phép.
Các nguồn tài nguyên thiên nhiên, cải thiện tính minh bạch.
Chia sẻ lợi ích một cách công bằng hơn.
Và khuyến khích phụ nữ, người dân bản xứ.
Và những nhóm người dễ bị tổn thương.
Tham gia vào quá trình ra quyết sách.
Ngày Thế giới ngăn chặn tình trạng khai thác môi trường.
Trong bối cảnh chiến tranh và xung đột có vũ trang.
Được tổ chức vào ngày 6 tháng 11 hàng năm.
Nhằm nhấn mạnh sự cần thiết phải hành động.
Để bảo vệ môi trường trong chiến tranh.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình thời sự của kênh truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.